Một đối tượng có quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm của công an huyện Phú Cát, tỉnh Bình Định.
Vừa bị công an phường Tự An phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Võ Ngọc Triều, sinh năm 1998, trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Trước đó, công an huyện Phù Cát đã phát hiện bắt quả tang Triều là người đứng ra tổ chức.
Và lôi kéo các đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Rubik.
Thuộc thị trấn Ngô Mây, huyện Phù Cát.
Trong quá trình bị bắt quả tang, Triều đã bỏ trốn.
Sau khi trốn khỏi địa phương, Triều đã đi nhiều nơi để lẩn trốn.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an phường Tự An đã phối hợp đội cảnh sát hình sự bắt giữ Triều.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại một căn nhà trên đường Quang Trung, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Hiện đối tượng Triều đã được bàn giao cho công an huyện Phú Cát để tiếp tục điều tra xử lý.